Được tăng cường với các xã biên giới khó khăn của huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An.
Với trách nhiệm ổn định chính trị, giữ gìn bình yên của các xã biên giới.
Cán bộ chiến sĩ Đoàn Kinh tế Quốc phòng 4, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Nghệ An.
Đã xác định giúp dân phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo là yếu tố quan trọng.
Để góp phần bảo đảm quốc phòng an ninh vùng biên giới.
Để giúp đồng bào xóa đói giảm nghèo, phát triển kinh tế một cách bền vững.
Đoàn Kinh tế Quốc phòng 4 đã cùng với chính quyền xã và thôn bản.
Họp bàn chọn ra những hộ nghèo có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn nhất để hỗ trợ cây con giống.
Đặc biệt với những hộ đã được hỗ trợ phải cam kết sau 5 năm thoát nghèo thì phải hỗ trợ các hộ khác nghèo hơn. Trong những năm qua thì đoàn thường xuyên tuyên truyền bà con.
Thực hiện tốt các cái chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước. Ngoài ra sâu sát với dân, thường xuyên kiểm.
Và ký cam kết, ví dụ như các cái công trình thì là hàng tháng thì cán bộ chiến sĩ kiểm tra đến nơi có vấn đề gì.
Nếu mà xuống cấp thì kịp thời là cùng với bà con là sửa chữa khắc phục.
Chị Hà Thị Hoa ở bản Cóng, xã Hạnh Dịch có hai con đều bị bệnh.
Cuộc sống của gia đình thiếu đói quanh năm.
Đợt này được Đoàn Kinh tế Quốc phòng 4 hỗ trợ con giống.
Năm hộ dân trong bản bình chọn cho gia đình chị được nhận con giống.

Chúng em rất cảm ơn đến đội quốc phòng tăng kinh tế cho nhà chúng em sau này để có tương lai cho con mình.
Không chỉ riêng gia đình chị Hoa, nhiều hộ nghèo bốn xã biên giới của huyện Quế Phong.
sẽ được nhận cây con giống để phát triển kinh tế xóa đói giảm nghèo.
Với số tiền hỗ trợ trong năm 2017 lên tới 1,2 tỷ đồng.
Trước đây thì cũng có nhiều dự án vào rồi nhưng mà hiệu quả nó rất thấp.
Vì ở dưới lòng hồ thì trước đây là phụ thuộc vào thiên nhiên là phần chính.
Nhưng mà lên đây thì sau khi đoàn kinh tế quốc phòng 4 lên khảo sát về chất đất.
Và nhân lực, đất sản xuất của bà con thì rất phù hợp, cho nên là đưa dự án vào.
Vì đây là dự án là làm mô hình để nhân rộng, cho nên là dân phải ký cam kết.
Và đoàn kết quốc phòng.
Làm là phải làm cho nó hiệu quả để sau này nhân rộng ra nhiều hơn nữa. Đoàn Kinh tế Quốc phòng 4 còn tổ chức ký cam kết với người nhận phải chăm sóc tốt cho con giống.
Sau 5 năm con giống phát triển thì hộ đó sẽ giúp đỡ các hộ nghèo khác.
Đơn vị còn phân công cán bộ chiến sĩ thường xuyên kiểm tra giám sát phát hiện dịch bệnh kịp thời.
Trong những năm vừa rồi đấy thì về thực hiện các cái dự án thì như điện, đường, trường, trạm, cầu treo thì tổng.
Với tổng số vốn gần 200 tỷ đồng.
Còn các cái mô hình cây trồng, vật nuôi thì khoảng hơn 20 tỷ đồng.
Cũng là cấp giống, nhưng với việc chọn con giống của địa phương để cấp phát có hợp đồng cam kết chăn nuôi.
Và kiểm tra giám sát thường xuyên để xử lý các vấn đề phát sinh, được đánh giá là cách làm có hiệu quả.
Nhằm góp phần giúp các hộ nghèo của vùng cao Quế Phong phát triển sản xuất, ổn định cuộc sống.